Mặc dù mưa lũ đã đi qua hơn nửa tháng nay, thế nhưng con đường đi lại của đồng bào người Rục ở xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình vẫn bị chia cắt, khiến cho việc đi lại của bà con rất khó khăn.